Những đợt lũ cuối năm 2016 đã đi qua gần 3 tháng, nhưng đến nay người dân Quảng Ngãi vẫn đang phải khắc phục hậu quả.
Nhất là tại các vùng chuyên canh trồng hoa.
Theo quyết định nhóm đối tượng được hỗ trợ sau lũ thì người bị thiệt hại rau màu, chăn nuôi được nhận hỗ trợ.
Con người trồng hoa không thuộc diện này.
Gánh nặng tiếp tục đè trên vai người nông dân trồng hoa tại Quảng Ngãi.
Sau đây là phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Ba tháng sau những đợt lũ dữ, gia đình chị Đoàn Thị Trâm vẫn chưa thể bắt tay vào trồng vụ hoa mới.
340 chậu hoa cúc bị hư hỏng hoàn toàn, chị mất trắng gần 130 triệu đồng.
Không có giống, chưa có tiền, chị không biết làm thế nào để đầu tư trồng hoa trở lại.
Còn lại chút giống cũ, chị trồng dặm trong vườn bởi không muốn bỏ hoang đất.
Chị cho biết để trồng lại hai xào đất, chị cần vay tiền với lãi suất ưu đãi mới có thể trang trải trồng lại hoa.
Nhưng bây giờ cũng chưa được hỗ trợ gì mà giống rồi cũng không giáo, bây giờ vẫn qua vườn chị cũng lồm đậu rồi lẹt vẹt vài bậy thôi chứ không lộn gì được hết.
Sau lũ trồng lũ.
Cuối năm 2016, hơn 300.000 chậu hoa các loại trị giá hơn 15 tỷ đồng của nông dân Quảng Ngãi bị hư hại hoàn toàn.
Sau lũ, nông dân trồng hoa rất cần sự hỗ trợ về giống, vốn vay để bắt tay khôi phục sản xuất.
Tuy nhiên, theo Nghị định 02/2017 của Chính phủ về cơ chế chính sách hỗ trợ sản xuất nông nghiệp vùng bị thiệt hại thiên tai.
Thì các hộ chăn nuôi, trồng lúa hoa màu được hỗ trợ giống, vốn vay để tái sản xuất, riêng nhà nông trồng hoa thì không thuộc diện này.
Do vậy hơn 700 hộ dân vùng chuyên canh trồng hoa tỉnh Quảng Ngãi khó khăn càng trồng chất khó khăn.
Vay tiền, vay vốn của ngân hàng thường là chính sách để bỏ vốn ra đúc ảng, làm giống, làm bông để bán tê lê rồi bán ba dịp Tết.
Thì khi mà đã thiệt hại rồi thì hầu như bà con cũng là phần đa là trắng tay.
Sau để tái cơ cấu lại thì phần đa là không có điều kiện.
Sau mưa lũ, những người trồng hoa tỉnh Quảng Ngãi thiệt hại nặng nề.
Với những người chăn nuôi trồng trọt hoa màu.
Cho đến nay, bà con vẫn loay hoay tìm cách trồng trọt trở lại.
Điều đó cho thấy chính sách hỗ trợ đối tượng bị thiệt hại mưa lũ chưa bám sát với thực tế địa phương.
Do vậy, tái sản xuất các vùng chuyên canh hoa nói riêng và ngành nông nghiệp tỉnh Quảng Ngãi nói chung sẽ kéo dài và khó khăn chồng chất.
Huyện cũng nhiều lần cũng báo cáo như lãnh đạo tỉnh, cũng kiến nghị nhiều lần cái này.
Tuy nhiên hiện nay là cơ chế bồi thường hỗ trợ tỉnh là chưa được sửa đổi, bổ sung.
Đây là vấn đề khó. Thì do đó tôi cũng kiến nghị với tỉnh, các sở ngành tỉnh cần quan tâm.
Bổ sung đưa cái cơ chế nào hỗ trợ đó, đưa kia qua và hỗ trợ cái thiệt hại do thiên tai gây ra.
Những bất cập trong chính sách hỗ trợ người trồng hoa thiệt hại do thiên tai chưa được tháo gỡ.
Qua đó cho thấy, chính sách hỗ trợ kịp thời đến với nông dân là một trong những trợ lực quan trọng để các địa phương gượng dậy sau thiên tai bão lũ.
Và chính sách cũng cần phải bám sát thực tế, điều chỉnh kịp thời.
Để phục hồi sản xuất nông nghiệp không kéo dài cho địa phương.